Trong thời gian gần đây, tình hình nhiễm mặn tại nhà máy nước Cầu Đỏ với độ mặn lên tới 1.200 mg một lít.
Đã dẫn đến tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, khiến cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn.
Tình hình thiếu nước sinh hoạt tại đây cần được các cơ quan chức năng sớm vào cuộc để ổn định lại đời sống cho người dân.
Và khách du lịch cũng an tâm hơn khi đến với thành phố đáng sống này.
Trong thời gian qua, tình trạng thiếu nước sinh hoạt tại Đà Nẵng, nhất là một số khu vực thuộc quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn thường xuyên xảy ra.
Các cơ quan chức năng đã khẩn trương khắc phục tình trạng này.
Riêng tại quận Sơn Trà, xí nghiệp cấp nước quận đã triển khai 11 bồn từ 1,5 đến 2 mét khối nước.
Ở những nơi thiết yếu để cung cấp nước cho người dân.
Tuy nhiên, nước chỉ dành cho nhu cầu sinh hoạt, ăn uống và tiếp tục chờ giải pháp giảm độ mặn để nguồn cung nước được ổn định trở lại.
Thì hiện nay đa phần khách hàng thì dùng nước trực tiếp.
Chính vì thế thì đối với thời điểm mà công ty tăng cường lưu lượng và áp lực cho khách hàng sử dụng.
Thì nó vào ban đêm, thường thường là vào ban đêm thì khách hàng người ta không có để dự trữ.
Thành ra đó cũng là một cái lý do, thành ra cũng mong muốn khách hàng có biện pháp trữ nước vào ban đêm.
Để khi ban đêm công ty tăng cường thì có giải pháp mà sử dụng trong hàng ngày.
Hiện công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng Dawaco đang tiếp tục khai thác tối đa công suất tại các nhà máy.
Đồng thời điều tiết nước trên mạng lưới.
Dự kiến từ sau 23 giờ đến 5 giờ hàng ngày sẽ giảm áp lực và lưu lượng tại khu vực quận Hải Châu.
Và một phần Thanh Khê để tăng áp lực cho khu vực Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn và Liên Chiểu.
Do đó người dân cần có biện pháp lấy nước và dự trữ từ khoảng 23 h 30 hàng ngày cho sinh hoạt.